Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, Quốc hội nghe và thảo luận tại hội trường về dự án luật quản lý, sử dụng vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Nhiều đại biểu cho rằng việc ban hành luật này là cần thiết để bảo vệ an ninh quốc gia, an toàn xã hội trong tình hình mới.
Thảo luận tại hội trường, dù nhiều đại biểu đồng tình dự thảo đã đủ điều kiện để thông qua tại kỳ họp lần này.
Song cũng đưa ra một số ý kiến góp ý nhằm hoàn thiện hơn.
Về đối tượng được trang bị vũ khí quân dụng, vũ khí thể thao, vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Một số ý kiến đề nghị thu hẹp đối tượng được trang bị, cân nhắc việc trang bị vũ khí quân dụng.
Cho một số lực lượng như dân quân tự vệ, lực lượng kiểm lâm, kiểm ngư, hải quan, an ninh hàng không. Sử dụng vũ khí được cho là rất chặt chẽ, tuy nhiên việc quản lý đối tượng sử dụng lại còn rất nhiều sơ hở và thực tế đã có những trường hợp sử dụng.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng trong thời gian vừa qua nhưng chưa xác định được là sai sót ở khâu nào. Do đó, tôi đề nghị cần nghiên cứu bổ sung các quy định quản lý chặt chẽ việc sử dụng vũ khí.
Đặc biệt là việc sử dụng vũ khí của người chỉ huy, người lãnh đạo, thủ trưởng cơ quan đơn vị được trang bị vũ khí.
Bổ sung các quy định về khu vực cấm mang theo vũ khí như trường học, công sở, bệnh viện.
Bên cạnh đó, cũng có ý kiến cho rằng dự thảo luật cần có các quy định rõ ràng hơn.
Đối với việc sử dụng vũ khí vật liệu nổ theo các tập tục của một số đồng bào dân tộc.
Và ban cơ quan chủ trì thẩm tra chưa nghiên cứu về việc sử dụng vũ khí thô sơ, vật liệu nổ vào mục đích văn hóa.
Thế mà bây giờ như vậy là chúng ta không quy định như vậy á.
Thì nay mai nếu già làng trưởng bản, trưởng dòng họ người ta yêu cầu là phải dùng cái tiếng súng.
Để mà báo trong đám hiếu, đám tang như thế này.
Thì sau đám tang đó là tất cả những cái người mà người ta vi phạm.
Tất cả những người ta dùng tiếng súng và dùng cái tiếng nổ.
Gây ra đó là sẽ vi phạm hết.
Theo kiến nghị trước đó của một số đại biểu.
Hiện dự thảo luật lần này đã quy định nguyên tắc chỉ nổ súng và các trường hợp cụ thể được nổ súng.
Bảo đảm tương xứng với tính chất nguy hiểm của hành vi vi phạm pháp luật.
Phù hợp với quy định về phòng vệ chính đáng, tình thế cấp thiết.